Ngày 10 tháng 3, một xe khách lưu thông trên xa lộ Hà Nội đoạn qua thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ tông vào xe bồn tưới nước khiến cho ba người bị thương.
Các phương tiện bị biến dạng và giao thông qua khu vực gặp nhiều khó khăn.
Thông tin ban đầu, rạng sáng nay, xe khách giường nằm biển số 51B29412 chạy trên xa lộ Hà Nội.
Theo hướng từ cầu Đồng Nai đi cầu Sài Gòn.
Khi vừa qua khỏi nút giao thông Cát Lái hơn 500 mét đã tông mạnh vào đuôi xe bồn đang tưới cây.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư hạ tầng thành phố Hồ Chí Minh.
Lực tông mạnh khiến đầu và hông bên trái xe khách bể nát biến dạng, nhiều hành khách trên xe hoảng loạn.
Tai nạn khiến tài xế và hai hành khách trên xe bị thương nặng.
Theo tường trình của ông Phạm Văn Đức, 56 tuổi, tài xế xe bồn, thời điểm xảy ra tai nạn.
Xe bồn di chuyển chậm trên xa lộ Hà Nội để tưới cây và có bật đèn báo hiệu.
Ngoài ra, thời điểm xe khách tông vào phía đuôi xe bồn, nhân viên tưới cây đang đứng phía sau đã kịp nhảy khỏi xe nên chỉ bị thương nhẹ.